Để chuẩn bị cho năm học mới 2018-2019.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có kế hoạch tuyển dụng mới 5.126 giáo viên cho các cấp học và ngành học.
Nhằm đáp ứng yêu cầu học tập cho hơn 1,6 triệu học sinh trên địa bàn thành phố.
Năm học mới này, toàn thành phố sẽ tăng thêm khoảng 67.243 học sinh.
Trong đó có khoảng 30.000 học sinh không có hộ khẩu thành phố.
Do số lượng học sinh tăng nhanh, năm nay toàn thành phố đã thiếu 5.126 giáo viên.
Trong đó, bậc học mầm non thiếu 1.522 giáo viên, bậc tiểu học thiếu 1.752 giáo viên.
Còn lại bậc học trung học cơ sở và bậc học trung học phổ thông.
Đặc biệt, ngành học mầm non trong các khu chế xuất, khu công nghiệp.
Nhu cầu gửi trẻ dưới 36 tháng tuổi đã tăng nhanh đột biến.
Thành phố thì thiếu ở hai cái bậc mầm non và tiểu học.
Nhưng mà những cái chế độ chính sách, những cái nghị quyết của Hội đồng nhân dân thành phố và Ủy ban nhân dân thành phố.
Cũng đã làm giảm cái áp lực này.
Các quận huyện là vẫn.
Tuyển đủ để các cái cô giáo mầm non hay là tiểu học cũng thực hiện cái công việc của mình.
Sắp tới đây thì chúng tôi chuẩn bị sẽ đề xuất tiếp với lại Ủy ban nhân dân thành phố.
Để trình Hội đồng nhân dân thành phố các chế độ chính sách cho giáo viên của bậc tiểu học.
Để đáp ứng yêu cầu của ngành giáo dục.
Ủy ban Nhân dân thành phố sẽ cho tuyển dụng giáo viên ở các cấp học.
Không cần hộ khẩu thành phố mà tuyển dụng giáo viên trong cả nước.
Đồng thời, Ủy ban Nhân dân thành phố cũng đã ban hành nhiều chính sách ưu đãi.
Đối với ngành học mầm non đang công tác tại các khu chế xuất, khu công nghiệp.
Từ dạy thêm ngoài giờ hành chính và dạy thêm vào các ngày thứ bảy, chủ nhật, v v.
Các cái điều kiện trang thiết bị dạy học hiện đại.
Các cái lớp học thông minh, mô hình trường đã được đầu tư quan tâm rất là rõ.
Nên tôi cho rằng giáo dục phổ thông là giáo dục nền tảng của thành phố.
Sẽ cung cấp đủ cái nguồn nhân lực chất lượng cao mà thành phố cần.
Và đây là một trong những cái.
Nền tảng nhất, tiền đề để cho các cái trường đại học, cao đẳng.
Có thể đào tạo ra cái nguồn nhân lực chất lượng cao đó.
Hiện nay, ngoài chú trọng đầu tư cơ sở vật chất, tuyển dụng giáo viên mới.
Ngành giáo dục và đào tạo thành phố còn tập trung để đổi mới nâng cao.
Chất lượng giáo dục ở các cấp học, ngành học.
Quan tâm phát triển phẩm chất, năng lực cho người học.
Chú trọng giáo dục đạo đức, lối sống, kỹ năng cho học sinh trong năm học mới.